Sáng nay tại Trung tâm Kỹ thuật Tổng hợp Hướng nghiệp dạy nghề tỉnh Phú Thọ xảy ra vụ tai nạn lao động.
Lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng tổ chức cứu nạn cứu hộ, khắc phục hậu quả tai nạn lao động.
Tại thời điểm trên, trong quá trình thi công bờ kè tường rào bao quanh trung tâm.
Bất ngờ đất và tường rào sạt lở đổ xuống vùi lấp 4 công nhân đang thi công dưới chân bờ kè.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã phối hợp với các lực lượng khác như quân đội, dân phòng.
Huy động phương tiện, máy móc, nỗ lực tìm kiếm và đưa bốn nạn nhân vào bệnh viện đa khoa tỉnh Phú Thọ cấp cứu.
Tuy nhiên đến 13 giờ cùng ngày, cả bốn nạn nhân đều đã tử vong.
Danh tính các nạn nhân gồm Nguyễn Thị Loan, sinh năm 1967, chú thành phố Việt Trì.
Nguyễn Kim Đồng sinh năm 1976, chú huyện Thanh Ba, Nguyễn Văn Hải sinh năm 1979, chú thành phố Việt Trì.
Hà Thị Minh, sinh năm 1980, chú huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Hiện lực lượng chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.